Sau 3 ngày khẩn trương xác minh điều tra, công an phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi đã bắt được thủ phạm đột nhập vào nhiều nhà dân trộm cắp tài sản.
Đối tượng là Nguyễn Duy Hưng, quê Nghệ An.
Trong đêm 27 và 29 tháng 7, liên tục hai nhà cao tầng ở khu vực đường Trường Trinh, phường Chánh Lộ bị kẻ gian đột nhập lấy trộm nhiều tài sản có giá trị.
Đến sáng ngày 1 tháng 8, lực lượng công an đã bắt giữ được khi đối tượng đang chuẩn bị thực hiện một vụ đột nhập khác.
Được biết, tháng 6 năm 2022, Hưng từ thành phố Hồ Chí Minh về sống cùng anh trai ở thị xã Đức Phổ.
Để có tiền tiêu xài, Hưng thường đi xe buýt ra thành phố Quảng Ngãi, sau đó đợi đến tầm 2-3 giờ sáng thì đến đường Trường Trinh, thấy nhà nào sơ hở sẽ đột nhập trộm cắp tài sản.
Liên quan đến những vi phạm nghiêm trọng tại các gói thầu do Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Ngày hôm nay, thanh tra tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ban hành kết luận thanh tra và đề nghị chuyển hồ sơ sang công an tỉnh.
Xử lý theo quy định.
Cụ thể, thanh tra tỉnh Đắk Lắk chỉ ra tại CDC Đắk Lắk có 4 trên 10 gói thầu có tồn tại sai phạm.
Thanh tra tỉnh Đắk Lắk kiến nghị chuyển hồ sơ 4 gói thầu mua sắm do CDC Đắk Lắk làm chủ đầu tư.
Có dấu hiệu của hành vi thiếu trách nhiệm gây thất thoát lãng phí ngân sách nhà nước.
Vi phạm quy định của pháp luật về đấu thầu sang cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, ngày 27 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố bị can với 5 cán bộ nhân viên CDC Đắk Lắk.
Đồng thời khởi tố Đinh Lê Lê Na, nhân viên kinh doanh của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.
Theo kết quả điều tra, CDC Đắk Lắk đã mua hơn 63.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 với tổng giá trị trên 13 tỷ đồng của Việt Á.
Sau khi nhận tiền thanh toán, Việt Á đã chuyển vào tài khoản của Lena hơn 3 tỷ đồng để chi hoa hồng.
Sau rất nhiều vụ cháy lớn là lời cảnh báo về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vào tối ngày hôm qua lại có thêm một vụ hỏa hoạn xảy ra tại căn nhà 3 tầng thuộc thị trấn Trâu Quỳ, Gia Lâm, Hà Nội.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã nhanh chóng có mặt để khống chế ngọn lửa.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Gia Lâm đã xuất hai xe chữa cháy.
Đồng thời lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Long Biên.
Chi viện một xe chữa cháy và một xe thang tới hiện trường để tổ chức chữa cháy.
Sau 20 phút, đám cháy đã được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không có thiệt hại về người.
Theo công an huyện Gia Lâm, nguyên nhân ban đầu của vụ cháy là do chập điện tại phòng ngủ của ngôi nhà này.
Nguyên nhân và thiệt hại tài sản đang được công an huyện Gia Lâm điều tra làm rõ.
Công an tp Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Huỳnh Phước Thọ, 41 tuổi, trú tại thành phố Thủ Đức để điều tra về tội cố ý làm hư hỏng tài sản của người khác.
Kết quả điều tra ban đầu, ngày 31 tháng 7, một người dân ở Bình Dương đậu xe ô tô Toyota Fortuner.
Biển kiểm soát 61A 99992 trong hẻm 14 đường 22 phường Linh Đông.
Rồi đi đám dỗ nhà người quen gần đó.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày, Huỳnh Phước Thọ đi nhậu về, thấy ô tô đậu cạnh cổng nhà mình.
Liền sau đó, Thọ vào nhà lấy thanh gỗ đã đập liên tục vào xe.
Đoạn clip cho thấy Thọ đã đập hư hỏng hoàn toàn kính chắn gió và cần gạt nước phía sau xe.
Sau đó đến phía trước đập vỡ kính chiếu hậu hai bên, làm vỡ đèn xi nhan bên phải.
Móp mép trầy xước đuôi xe bên phải, móp phía trên dè bánh xe bên trái.
Đến chiều cùng ngày, chủ phương tiện này ra xe thấy tình trạng nên đã báo công an.
Vào cuộc điều tra, công an đã mời Thọ lên làm việc và người này đã khai nhận toàn bộ hành vi trên.
Thọ khai nguyên nhân là do ô tô đậu bên nhà thấy trước mắt nên đã đập phá.
Chứ không có mâu thuẫn gì với chủ xe hay ai khác.
Thưa quý vị, sự việc ba cán bộ chiến sĩ thuộc đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã hy sinh quả cảm trong quá trình chữa cháy và cứu hộ cứu nạn.
Là mất mát lớn của lực lượng công an nhân dân, để lại nhiều tiếc thương cho cộng đồng xã hội.
Vào ngày 2 tháng 8, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Phạm Bình Minh đã ký quyết định cấp bằng.
Tổ quốc ghi công cho ba liệt sĩ thuộc Bộ Công an đã hy sinh vào ngày 1 tháng 8 năm 2022.
Trong khi thực hiện nhiệm vụ chữa cháy tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Ba liệt sĩ được cấp bằng Tổ quốc ghi công gồm.
Liệt sĩ Đặng Anh Quân, Thượng tá Công an Nhân dân, đội trưởng.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, công an quận Cầu Giấy, công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Đỗ Đức Việt, Thượng úy Công an Nhân dân, cán bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Liệt sĩ Nguyễn Đình Phúc, hạ sĩ Công an Nhân dân, chiến sĩ nghĩa vụ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ, Công an quận Cầu Giấy, Công an thành phố Hà Nội.
Sau vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Thành ủy Hà Nội vừa ban hành công văn về việc xử lý vụ cháy và tăng cường phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn thành phố.
Thành ủy Hà Nội cũng chỉ đạo Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố và các cơ quan đơn vị phối hợp với Công an thành phố, Công an quận Cầu Giấy khẩn trương tiến hành công tác khắc phục hậu quả vụ cháy, sớm ổn định tình hình và chỉ đạo thực hiện công tác phòng ngừa chung trên địa bàn.
Tổ chức thăm hỏi, động viên, thực hiện chế độ, chính sách đối với gia đình ba đồng chí đã hy sinh trong quá trình thực hiện nhiệm vụ và lực lượng cán bộ chiến sĩ tham gia phòng cháy chữa cháy.
Thành ủy Hà Nội cũng yêu cầu công an thành phố khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân và xử lý nghiêm sai phạm theo quy định của pháp luật.
Đặc biệt, Thành ủy Hà Nội đề nghị quận ủy Cầu Giấy chỉ đạo phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan sớm khắc phục hậu quả, tổ chức kiểm điểm và có biện pháp thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước trên địa bàn.
Cũng tại văn bản này, Thành ủy Hà Nội chỉ đạo các cấp ủy Đảng, chính quyền, mặt trận Tổ quốc, các tổ chức chính trị xã hội, thủ trưởng các cơ quan đơn vị từ thành phố đến cơ sở.
Tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến, quán triệt thực hiện nghiêm sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Thành ủy yêu cầu người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương, đơn vị chịu trách nhiệm trước thành ủy nếu để xảy ra cháy nổ phức tạp, hậu quả nghiêm trọng do nguyên nhân chủ quan trên địa bàn, phạm vi quản lý.
Vào chiều ngày 2 tháng 8, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã tuyên án đối với 17 bị can trong vụ án hình sự giết người, che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm xảy ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2021 trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn, hai nhóm thanh niên trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình đã lôi kéo nhiều đối tượng mang theo hung khí để đánh nhau. Hậu quả là một thanh niên sinh năm 1988 trú tại thị trấn Hòa Bình bị thương nặng, sau đó tử vong.
Căn cứ vào hành vi mức độ của các bị can, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Trần Vũ Linh mức án chung thân, 16 bị cáo còn lại nhận mức án từ 6 tháng đến 18 năm tù về các tội giết người, che giấu tội phạm và tội không tố giác tội phạm.
Vì cho rằng đồng nghiệp mình có thái độ vô ơn, một đầu bếp trú tại phường Tam Thuận, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã thẳng tay chém đồng nghiệp để thỏa sự bực tức. Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm Nguyễn Tấn Lương Duy, 42 tuổi về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Duy và Võ Văn Phòng, 25 tuổi, chú tỉnh Quảng Nam cùng làm đầu bếp. Khi thấy Phòng không có chỗ ở, không có phương tiện đi lại, cho nên Duy đã giúp đỡ cho ở nhờ và cho mượn xe.

Nhưng Phòng đã lấy xe đi luôn và không trả lại.
Cho đến ngày 31 tháng 3 năm 2021, mẹ Duy gọi điện đòi thì Phòng mới trả xe cùng với thái độ thách thức chửi bới.
Vào đêm cùng ngày, Phòng tiếp tục nhắn tin thách đố nên Duy đã mang theo dao đến nơi Phòng làm việc và xông vào chém.
Hậu quả nạn nhân bị thương tích 12%.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Tấn Lương Duy 7 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đã ra.
Quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng là Trần Văn Tuấn, Trần Duy Khâm.
Nguyễn Hùng Vương, Nguyễn Văn Minh và Nguyễn Thành Tài đều trú tại huyện Thống Nhất để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Đồng thời cơ quan công an đã cho gia đình bảo lãnh đối với Trần Văn Vũ, Phạm Đức Minh, 14 tuổi.
Đều trú tại xã Gia Kiệm, huyện Thống Nhất để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo hồ sơ, từ đầu tháng 5 cho đến ngày bị bắt giữ, Tuấn cùng với nhóm đối tượng trên thực hiện 6 vụ trộm cắp.
Tại các trại lợn tại nhà của người dân ở xã Quang Trung, Gia Kiệm, Gia Tân Hai, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai.
Trị giá số tài sản trộm cắp lên tới hàng trăm triệu đồng, số tiền bán được các đối tượng đã chia nhau tiêu xài.
Một vụ tai nạn liên hoàn nghiêm trọng giữa 9 xe ô tô vừa xảy ra vào tối ngày hôm qua trên đường cao tốc.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây.
Khiến nhiều người bị thương, hàng loạt phương tiện bị hư hỏng nặng.
Vào lúc 19 h 45 phút tại km 11 700 đường cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Đoạn gần trạm thu phí Long Phước, tp Thủ Đức đã xảy ra vụ tai nạn liên hoàn giữa 9 phương tiện.
Vụ việc khiến 7 người bị thương gồm 5 người lớn, 2 trẻ nhỏ. Các nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu ngay sau đó.
Vụ tai nạn khiến các phương tiện hư hỏng nặng, cao tốc Tp Hcm Long Thành Dầu Giây kẹt xe kéo dài.
Ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, đội tuần tra của cao tốc đã có mặt tại hiện trường, hỗ trợ đưa người bị thương đi cấp cứu.
Thông tin từ Bệnh viện 199 Bộ Công an, trong tối ngày hôm qua ngày 2 tháng 8, đơn vị vừa tiếp nhận và điều trị cho 24 bệnh nhân nghi ngộ độc thực phẩm.
Các bệnh nhân này từ Quảng Ninh vào Đà Nẵng du lịch theo đoàn 124 người, trong đó có 2 ca là trẻ em.
Theo đó, vào lúc khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, bệnh viện bắt đầu tiếp nhận khoảng 7 bệnh nhân đầu tiên có các triệu chứng như đau bụng, nôn ói và đã được các bác sĩ khám, truyền dịch, hỗ trợ men tiêu hóa.
Từ 12 cho tới 17 giờ, bệnh viện tiếp tục tiếp nhận bệnh nhân cũng là thành viên của đoàn.
Cho đến 22 giờ đêm ngày hôm qua, bệnh viện vẫn còn 2 ca tương đối nặng có biểu hiện viêm ruột và đang được chữa trị.
Trước đó vào tối ngày 1 tháng 8, Đoàn ăn cơm ở một nhà hàng nổi tiếng trên đường Nguyễn Tri Phương và có biểu hiện nghi ngộ độc thực phẩm.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với các bị cáo.
Nguyễn Thị Bích Diễm, chú tại tỉnh An Giang, Mai Vinh Hậu, chú tại thành phố Cần Thơ, Huỳnh Văn Tùng, chú tại Campuchia, Lê Đăng Huy và Nguyễn Đỗ Thanh Thanh, vợ của Huy, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, sau khi Diễm nhận vận chuyển 32 bọc ma túy cho một.
Người đàn ông từ Campuchia về Việt Nam để giao lại cho vợ chồng Huy và một đối tượng khác tại thành phố Hồ Chí Minh. Diễm thuê Hậu, Tùng cùng vận chuyển và hứa trả công cho mỗi người 200 đô la Mỹ.
Dạng sáng ngày 14 tháng 6 năm 2020, Diễm, Hậu, Tùng mang theo số ma túy có tổng trọng lượng gần 34 kg về Việt Nam thì cả ba bị bắt giữ.
Qua điều tra khai thác, chiều cùng ngày, lực lượng biên phòng An Giang bắt giữ Huy và Thanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của vợ chồng Huy, tiếp tục thu giữ trên 900 g.
Ma túy các loại. Diễm khai trước đó đã ba lần vận chuyển thuê ma túy từ Campuchia về thành phố Hồ Chí Minh giao cho Thanh và nhiều người khác.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài trong 2 ngày.
Ngày hôm qua, Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Cục Phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng.
Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, Đại sứ quán, Lãnh sự quán Việt Nam tại Campuchia và tổ chức Vì trẻ em rồng xanh.
Công an tỉnh Sơn La đã giải cứu và tiếp nhận hỗ trợ một nạn nhân sinh năm hai nghìn.
Trú tại huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La là nạn nhân bị lừa bán sang Campuchia để bóc lột sức lao động.
Trước đó vào ngày 18 tháng 7, đồn biên phòng Nậm Lạnh, Bộ đội biên phòng tỉnh Sơn La tiếp nhận đơn trình báo của bốn nạn nhân.
Về việc con trai bị lừa bán sang Campuchia và các đối tượng yêu cầu phải chuyển tiền 120 triệu đồng để bồi thường hợp đồng mới nhận được con trai về.
Sau khi tiếp nhận đơn trình báo.
Lực lượng chức năng đã tiến hành điều tra xác minh.
Đến ngày 2 tháng 8, đơn vị chức năng của tỉnh Sơn La đã tiếp nhận và giải cứu thành công nạn nhân nói trên.
Vâng thưa quý vị, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì chính mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác.
Trước hết là không tin, không nghe theo những lời dụ dỗ lôi kéo của kẻ xấu.
Ngoài ra, khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện dụ dỗ lôi kéo người khác xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Hãy báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn xử lý.
Bởi không phải ai.
Cũng có đủ may mắn như thanh niên ở Sơn La vừa rồi.
Hay là những nhân vật tại Yên Bái trong phóng sự ngay sau đây được giải cứu và trở về với gia đình.
Người phụ nữ này vẫn chưa hết bàng hoàng khi biết tin đứa con trai duy nhất của gia đình.
Bị kẻ xấu lừa xuất cảnh trái phép sang Campuchia lao động.
Đến nay vẫn chưa rõ tung tích.
Theo yêu cầu của các đối tượng môi giới ở Campuchia.
Thì gia đình bà Xuân phải chuyển số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Thì mới thả nạn nhân trở về Việt Nam.
Đến lúc điện về thì cháu nó bảo làm.
Coi như là cứ ngày hơn chục tiếng, mười mấy tiếng, 13, 14 tiếng.
Xong là có nghĩa không vừa ý là nó đánh.
Mà tiền lương thì không có.
Bảo mẹ đừng nói về với con, họ nghe thế họ đánh chết con không được về.
May mắn hơn gia đình bà Xuân.
Con trai gia đình ông Nguyễn Văn Hoạch, xã Nghĩa Tâm, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã được giải cứu về nhà.
Tuy nhiên, để đưa được con trai về, gia đình ông Hoạch đã phải đi vay nóng.
Thế chấp tài sản để có đủ 120 triệu đồng chuyển cho các đối tượng bên Campuchia.
Trước đó, nghe theo lời giới thiệu của các đối tượng.
Con trai ông đã tìm đường xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
Những tưởng sau khi sang đến nơi sẽ có được việc làm như mong muốn.
Thế nhưng khi đến nơi không những không tìm được việc làm mà còn bị đánh đập, tra tấn.
Sau đó các đối tượng môi giới yêu cầu gia đình phải gửi tiền chuộc mới thả người.
Vì cứu con, gia đình ông chấp nhận mang nợ. Gia đình cũng về cũng rất là khó khăn, vay chạy rồi mượn nóng rồi là đi cắm đống nọ cắm đống kia rồi mượn lãi vay cả thuê cả lãi ngày, mỗi một đầu triệu tháng một ngày mấy hàng chục nghìn để về để cứu con ra.
Thực tế cho thấy sau khi qua Campuchia, nạn nhân bị tuyển vào làm việc trong các cơ sở.
Tổ chức hoạt động lừa đảo như đánh bạc trực tuyến, kinh doanh tiền ảo trên không gian mạng.
Bị cưỡng ép lao động từ 12 đến 16 tiếng một ngày.
Nếu không làm được, người lao động sẽ bị đánh đập và tra tấn.
Sau đó các đối tượng bắt nạn nhân phải gọi điện về cho gia đình, người thân tại Việt Nam.
Yêu cầu nộp số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng.
Qua xác minh nắm bắt tình hình, đến thời điểm hiện tại trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
Có khoảng 30 công dân đã xuất cảnh sang Campuchia.
Trong đó hơn 20 trường hợp đã được giải cứu về Việt Nam bằng nhiều con đường khác nhau.
Còn 4 trường hợp vẫn đang mắc kẹt nơi xứ người.
Chỉ đạo cán bộ chiến sĩ triển khai đồng bộ, kịp thời, hiệu quả các phương án.
Biện pháp đấu tranh ngăn chặn tình trạng lôi kéo, môi giới, tổ chức.
Đưa người xuất cảnh nước ngoài nói chung và xuất cảnh sang Campuchia nói riêng.
Để không xảy ra những hệ lụy đáng tiếc, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng.
Thì người dân cần nâng cao cảnh giác, không tin, không nghe theo những lời dụ dỗ, lôi kéo của kẻ xấu.
Nếu phát hiện các đối tượng có biểu hiện tập hợp, dụ dỗ, lôi kéo người khác xuất cảnh trái phép ra nước ngoài.
Người dân cần báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trang A Chay, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nậm Có, huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Về hai tội danh mua bán trẻ em và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách đuôi lông mày trái 2 cm.
Còn về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đồng Thị Tranh sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại tổ 4 bản Xá.
Thị trấn Nông Trường Liên Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, cao 1m60.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên trước cánh mũi trái.
Và đối tượng Nguyễn Thị Đoan, sinh năm 1958, hộ khẩu thường trú tại xã An Bình.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.